Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc chính phủ.
Với các địa phương nhằm đánh giá tình hình 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.
Phiên họp thì có sử dụng hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ.
Vừa được khai trương cách đây khoảng 2 tuần nhằm hướng tới chính phủ điện tử phi giấy tờ.
Đây là phiên họp thứ hai của chính phủ sử dụng hệ thống này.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
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng đã điểm qua những sự kiện quốc tế mà Việt Nam tổ chức và tham gia.
Đạt được kết quả quan trọng, nâng tầm vị thế Việt Nam.
Chúng ta đã chính thức ký hiệp định thương mại tự do và hiệp định bảo hộ đầu tư.
Chúng ta đã trúng cử ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao.
Chúng ta đã chuẩn bị phục vụ tốt cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Chúng ta đã tổ chức thành công Đại lễ Vesak Liên Hiệp Quốc 2019 và nhiều hoạt động.
Song phương, đa phương khác.
Tất cả những hoạt động ấy thể hiện hình ảnh đất nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Có trách nhiệm.
Đồng thời chúng ta cũng tích cực tham gia.
Đóng góp tại nhiều diễn đàn, hội nghị quốc tế quan trọng như diễn đàn cấp cao vành đai con đường.
Đại hội đồng lần thứ 140 Liên minh Nghị viện Thế giới.
Hội nghị ASEAN, lãnh đạo đảng nhà nước thăm chính thức 10 quốc gia.
Và đón 8 đoàn nguyên thủ quốc gia thăm Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh lời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đó là từ khi đổi mới đến nay.
Chưa bao giờ chúng ta có cơ đồ.
Như ngày hôm nay, uy thế và vị trí quốc tế của Việt Nam được khẳng định.
Và ngày một củng cố, bạn bè thế giới đánh giá cao.
Dưới sự chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Tình hình trong nước đã phát triển.
Chủ động xây dựng kịch bản tăng trưởng.
Phương án điều hành hàng tháng, hàng quý.
Tập trung tháo gỡ khó khăn.
Giải quyết vướng mắc, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng đánh giá cao các cấp các ngành, lãnh đạo ngành.
Các đồng chí bí thư, chủ tịch của 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đã luôn sâu sát, quan tâm đến đời sống mọi mặt của nhân dân.
Để mức tăng trưởng đạt được kết quả tốt hơn.
Thủ tướng đề nghị tại hội nghị.
Cần phải đề cập đến những tồn tại, hạn chế.
Và những khó khăn thách thức mà từng ngành gặp phải.
Trên cơ sở đó để cùng đưa ra đối sách, giải pháp.
Để xử lý nhanh, kiên quyết không để vướng mắc kéo dài.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ đề ra.
Thủ tướng chỉ rõ những vấn đề cần thảo luận.
Đó là trong nông nghiệp, dịch tả lợn châu Phi.
Nóng làm giảm năng suất lúa, diện tích rừng giảm, nhất là vụ cháy rừng tại Hà Tĩnh vừa qua.
Trong công nghiệp xây dựng, đó là tỷ lệ tồn kho.
Ngành chế biến chế tạo tăng 16.
Nhiều dự án trọng điểm chậm tiến độ.
Về đầu tư công, nhìn chung chưa được cải thiện.
Đạt thấp hơn cùng kỳ năm 2018.
Giải ngân vốn nước ngoài ODA thấp ở mức đáng báo động.
Mới đạt gần 15% vốn kế hoạch được giao.
Trước tình hình thương mại quốc tế diễn biến phức tạp.
Các cấp, các ngành.
Các doanh nghiệp.
Các tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Phải làm gì để đáp ứng?
Cái hội nhập quốc tế sâu rộng hiện nay của nước ta.
Đấy là một câu hỏi mà hội nghị chính phủ lần này.
Phải quán triệt và thảo luận.
Để từ hội trường đi vào cuộc sống.
Sản xuất kinh doanh của các thành phần.
Kinh tế, các doanh nghiệp và người dân.
Thủ tướng nhấn mạnh đến tình hình sản xuất kinh doanh.
trong một số ngành và các doanh nghiệp
và các doanh nghiệp

Nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Việc cắt giảm thủ tục kinh doanh chưa thực chất.
Nhất là những điều kiện kiểm tra chuyên ngành.
Còn nhiều bất cập.
Ảnh hưởng đến sự phát triển của doanh nghiệp.
Về văn hóa xã hội phát sinh nhiều vấn đề.
Cần phải chấn chỉnh trong thời gian tới.
Như gian lận thi cử, đạo đức, văn hóa ứng xử.
Về cải cách hành chính.
Vẫn còn tồn tại sự nhũng nhiễu người dân và doanh nghiệp.
Vẫn còn sự bê trễ trong công việc.
Thủ tướng đề nghị tại hội nghị.
Cần phải nhìn thẳng vào những tồn tại này.
Để kịp thời chấn chỉnh ngay trong 6 tháng cuối năm.